Thời gian qua, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam liên tục tăng và đến nay đã vượt qua giá gạo cùng chủng loại của nhiều nước, vượt Thái Lan để vươn lên dẫn đầu trên thế giới.
Bên cạnh việc chất lượng gạo đã được cải thiện, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đang có chiều hướng tốt hơn, một phần nhờ hiệu ứng tích cực từ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Đồng bằng sông Cửu Long nơi có khoảng 1 triệu hectare gieo cấy lúa thơm, mỗi năm cho sản lượng ước đạt 5,5 triệu tấn, tương đương khoảng 3,5 triệu tấn gạo thơm.
Theo EVFTA, lượng gạo thơm xuất sang EU được hưởng hạn ngạch ưu đãi về thuế quan là 30.000 tấn, mới chiếm 1,2% lượng gạo thơm sản xuất trong vùng. Do đó tiềm năng cho gạo Việt Nam xuất khẩu vẫn còn rất lớn.
Khi mà chúng ta cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU ký kết thì thuế suất bằng không.
Thì chính vì thế mà cái thời cơ này mới là.
Cái thời cơ mà doanh nghiệp của chúng tôi tăng tốc để mà xuất khẩu nhiều vào thị trường châu Âu.
Nếu thực hiện tốt các quy định xuất khẩu 30 tấn gạo thơm nói riêng và 80 tấn gạo nói chung theo hạn ngạch sang EU.
Với giá bán cao sẽ góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất lúa gạo của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định thương hiệu gạo Việt Nam trên thị trường khó tính như EU và trên thế giới.
Đây cũng là cơ sở cho việc đàm phán mở rộng hạn ngạch xuất khẩu gạo vào thị trường EU trong thời gian tiếp theo.
Nước EU đây là cái thị trường rất là khó tính.
Họ yêu cầu an toàn thực phẩm, họ yêu cầu về chất lượng, họ yêu cầu về nguồn gốc xuất xứ và đã công nhận chúng ta.
Thì đây là thể hiện được cái chất lượng của gạo Việt, cái giá trị của gạo Việt và cái uy tín của gạo Việt.
Cái thương hiệu của gạo Việt trên thị trường xuất khẩu.
Ngay sau khi chính phủ ban hành nghị định về chứng nhận chủng loại gạo thơm xuất khẩu sang Liên minh châu Âu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định về việc.
Chứng nhận cho doanh nghiệp xuất khẩu gạo sang thị trường này.
Theo đó có 9 giống lúa thơm là Jasmine 85, ST20, ST5, Nàng Hoa 9, VD20, RVT, OM 4900, OM 5451 và Tài nguyên Chợ Đào.
Cục Trồng trọt được sự chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn cũng đã có cái văn bản gửi tất cả các doanh nghiệp.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam, tất cả các doanh nghiệp đề nghị bổ sung một số giống lúa thơm vào.

Các doanh nghiệp bổ sung đấy thì phía cục trồng trọt sẽ thống nhất với vụ hợp tác quốc tế để báo cáo với lãnh đạo bộ và các cơ quan liên quan.
Để trong cái năm 2021 chúng ta có thể có những cái thương thảo thống nhất để chúng ta mở rộng lên thêm số loại.
Chủng loại các loại gạo thơm của chúng ta được xuất khẩu vào châu Âu.
Thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp với các địa phương, tổ chức, cá nhân xuất khẩu gạo.
Rà soát lại các danh mục giống lúa thơm đang trồng phổ biến, đồng thời phù hợp với nhu cầu tiêu thụ của EU để chỉnh sửa.
Bổ sung danh mục chủng loại gạo thơm xuất khẩu sang EU đáp ứng yêu cầu thực tế sản xuất.